Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia mới đây đã công bố hệ thống số điện thoại đường dây nóng để tiếp nhận các ý kiến phản ánh của người dân về tình hình giao thông trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Cụ thể, người dân muốn phản ánh về xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa, tình hình trật tự an toàn giao thông.
Ủn tắc giao thông có thể liên hệ theo số 0995 67 67 67 hoặc 06.
Để phản ánh các thông tin về lĩnh vực giao thông đường bộ, có thể liên hệ theo một trong các số điện thoại sau.

để phản ánh và được giải đáp những thông tin liên quan đến lĩnh vực đường thủy nội địa liên hệ theo các số hai trăm bốn mươi ba năm trăm bốn mươi tám một nghìn tám trăm tám mươi tám chín trăm bốn mươi hai mười bảy nghìn bốn trăm bảy mươi bốn
Để phản ánh về tình hình trật tự an toàn giao thông, tai nạn giao thông có thể liên hệ một trong các số.
0989 088 719, 0977 497 891, 0981 759 328, 0941 329 634 hoặc 0936 198.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đề nghị người tham gia giao thông khi phản ánh tới đường dây nóng cần có đủ thông tin, hành trình, địa điểm, biển kiểm soát phương tiện, số hiệu chuyến bay, thời gian, lỗi vi phạm.
Hoặc vấn đề gây mất trật tự an toàn giao thông, ưu tiên dùng tin nhắn để bảo đảm chính xác, thuận tiện và an toàn.